hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em. Tại cơ quan công an, đối tượng Hoàng Văn Dụ khai nhận khoảng tháng 3 2015, đối tượng có làm quen với cháu T sinh ngày 29 tháng 6 2002 tại Phú Thọ qua mạng Internet và thường xuyên liên lạc với cháu T qua các trang mạng xã hội.
Sau nhiều lần hẹn T xuống Hà Nội gặp nhưng không được gia đình T cho phép, ngày 6 tháng 7, đối tượng đã bắt xe đi Phú Thọ gặp T và rủ T về Hà Nội chơi.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, đối tượng đưa cháu T đến một nhà nghỉ trên địa bàn quận Hoàng Mai và thực hiện hành vi giao cấu với cháu T.
Ngày 13 tháng 7, đối tượng đưa cháu T về nhà thì bị bố cháu T bắt gặp và đưa đến cơ quan công an trình báo.
Hiện Công an quận Hoàng Mai tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.